Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết giảm thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp của năm 2020.
Đối với doanh nghiệp, hợp tác xã, đơn vị sự nghiệp và tổ chức khác với 91,1% các đại biểu tán thành.
Nghị quyết này áp dụng đối với người nộp thuế thu nhập doanh nghiệp là tổ chức hoạt động sản xuất.
Kinh doanh hàng hóa, dịch vụ có thu nhập chịu thuế theo quy định của luật thuế thu nhập doanh nghiệp.
Theo nghị quyết sẽ giảm 30% số thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp của năm 2020.
Đối với trường hợp doanh nghiệp có tổng doanh thu năm 2020 không quá 200 tỷ đồng.
Đối tượng được hưởng ưu đãi là doanh nghiệp được thành lập theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Nghị quyết này có hiệu lực thi hành sau 45 ngày kể từ ngày ký và áp dụng cho kỳ tính thuế năm 2020.